Thưa quý vị, nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Moon Jae-in và phu nhân.
Đã bắt đầu thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3.
Đây là chuyến thăm cấp nhà nước đầu tiên tới Việt Nam của Tổng thống Moon Jae-in.
Sáng 23 tháng 3, ngay sau lễ đón chính thức được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiến hành hội đàm với Tổng thống Moon Jae-in.
Trong không khí hữu nghị, chân thành và cởi mở.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh Tổng thống Moon Jae in và đoàn đại biểu cấp cao Hàn Quốc.
Thăm cấp nhà nước tới Việt Nam, khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ với Hàn Quốc.
Mong muốn Hàn Quốc tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ và hợp tác.
Hai bên nhất trí tăng cường hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước.
Nâng kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, đi kèm với nâng cao hiệu quả hợp tác.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tăng cường hơn nữa sự hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn quốc tế, phối hợp ứng phó với các thách thức mang tính toàn cầu.
và các vấn đề an ninh phi truyền thống.
Sau hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Đã chứng kiến lễ ký các văn kiện hợp tác giữa hai bên, gặp gỡ các phóng viên Việt Nam và quốc tế.
Thông báo về kết quả tốt đẹp của buổi hội đàm.
Tổng thống Moon Jae in cũng đã có các cuộc hội kiến với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.